Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã thăm làm việc tại trường Đại học Xây dựng Bucharest, Romania.
Đây cũng là ngôi trường Thủ tướng theo học thời đại học.
Đại học Xây dựng Bucharest là trường đại học lớn có uy tín và duy nhất của Romania, tập trung hoàn toàn cho giáo dục kỹ thuật dân dụng.
Nhiều công trình khoa học nghiên cứu của trường được ứng dụng vào thực tế, mang lại hiệu quả lợi ích cao.
Trường đã đào tạo hàng vạn cán bộ, kỹ sư, tiến sĩ phục vụ phát triển cho Romania và nhiều nước khác.
Phát biểu với lãnh đạo và đội ngũ các cán bộ, giáo sư, giảng viên nhà trường, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính điểm lại quá trình gần 75 năm quan hệ Việt Nam Rumani.
Đặc biệt là về chuyến thăm Romani của Chủ tịch Hồ Chí Minh vào những năm 1957 và sự hỗ trợ vô tư trong sáng của Romani dành cho Việt Nam.
Cả trong thời kỳ kháng chiến và xây dựng phát triển đất nước sau này và hiện nay.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam không bao giờ quên sự hỗ trợ giúp đỡ chí tình chí nghĩa, hợp tác chặt chẽ của Romani trong suốt gần 75 năm qua.
Mong muốn thúc đẩy hơn nữa quan hệ hợp tác với Romani trên tất cả các lĩnh vực, nhất là về giáo dục đào tạo.
Thủ tướng Chính phủ cho rằng giáo dục và đào tạo là điểm nổi bật trong quan hệ hợp tác giữa hai nước.
Romani là quốc gia có thế mạnh về giáo dục đào tạo với nhiều ngành, lĩnh vực nổi bật cả về khoa học cơ bản và khoa học ứng dụng.
Đến nay, Romania đã đào tạo khoảng 4.000 lưu học sinh Việt Nam, trong đó trường Đại học Kỹ thuật Xây dựng Bucharest trong giai đoạn
Trường đã đào tạo cho Việt Nam khoảng 1.000 lưu học sinh.
Thủ tướng mong muốn Đại học Kỹ thuật Xây dựng Bucharest tiếp tục phát huy vai trò là một cơ sở giáo dục hàng đầu của Romania.
Trong đẩy mạnh quan hệ hợp tác về giáo dục đào tạo, nghiên cứu khoa học công nghệ, nhất là những lĩnh vực là thế mạnh của trường.
Với các cơ sở giáo dục đối tác liên quan của Việt Nam, góp phần thúc đẩy hơn nữa quan hệ hợp tác giữa hai nước.
Dịp này, Thủ tướng và phu nhân đã thăm phòng thí nghiệm thủy lực và thăm khu ký túc xá sinh viên quốc tế của trường.
Thủ tướng bày tỏ vui mừng và xúc động được trở lại thăm trường cũ, ngôi trường thân yêu mà ông đã từng gắn bó.
Thủ tướng cho biết những năm tháng được rèn luyện, học tập và nghiên cứu dưới mái trường này là những kỷ niệm tươi đẹp, sâu sắc.
Mãi mãi không thể nào quên, là một phần cuộc sống của ông.
Thủ tướng bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc đến các thế hệ thầy cô giáo về công sức, sự tận tâm giúp đỡ cho các thế hệ sinh viên.
Được trang bị nền tảng kiến thức vững chắc, đóng góp cho sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước.
Thủ tướng vui mừng chứng kiến sự phát triển mạnh mẽ của nhà trường, nhất là về cơ sở vật chất, mô hình đào tạo hiện đại.
Chú trọng sáng tạo, đổi mới tư duy, giải quyết các vấn đề thực tiễn.
Ngày nay đã đào tạo hàng nghìn kỹ sư có uy tín, chuyên gia hàng đầu trong lĩnh vực xây dựng, đóng.
Góp cho sự phát triển của Rumani và nhiều nước trên thế giới, trong đó có Việt Nam.
Thủ tướng khẳng định dù công tác trên cương vị nào, ông vẫn hết lòng chung tay vun đắp cho mối quan hệ hai nước ngày càng phát triển.
Nhân dân hai nước ngày càng hiểu biết lẫn nhau, hướng tới mục tiêu hòa bình, thịnh vượng và phát triển bền vững.
Tin tưởng quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống giữa hai nước sẽ ngày càng sâu sắc, thực chất và hiệu quả.